Và khi thị trường không được đi theo không được.
Theo chiều hướng mà chúng ta mong đợi.
Thì sẽ có rất nhiều đơn vị.
Người ta sẽ không thể tiếp tục.
Thì lúc này Shylock sẽ là người đứng ra mua lại.
Cái hệ thống đó, đặc biệt là một hệ thống.
Đó có thể chạy từ 20 đến đến
Năm thì cái yếu tố bảo hành.
Bảo dưỡng cực kỳ quan trọng.
Thúc đẩy cái công suất của hệ thống tốt hơn.
So với cái việc mà.
Các đơn vị cá nhân tự tự bảo trì bảo dưỡng.
Lượng điện sản sinh càng nhiều thì số tiền.
Chúng ta tiết kiệm vào thì nó cũng sẽ tăng.
Càng tăng lên luôn ạ. Thì từ đó.
Nó sẽ đem lại cái lợi ích từ cái hệ thống.
Mà chúng tôi mua lại.
Anh có thể chia sẻ.
Những chiến lược sắp tới của mình như thế nào?
Khi mà dự báo nhu cầu.
Năng lượng tại Việt Nam đang cần thêm.
MW mỗi năm.
Đối tượng khách hàng chiến lược.
Của Sayoc, đó là những khu công nghiệp.
Bên cạnh những khách hàng riêng lẻ.
Là chúng tôi có thể đến tiếp cận từng công ty.
Riêng lẻ hoặc từng nhà máy riêng lẻ.
Trong việc mời chào hệ thống điện mặt trời.
Thì cái đối tượng khách hàng.
Chiến lược của chúng tôi đó là cái khu công nghiệp.
Tại vì sao? Tại vì khu công nghiệp.
Thì chúng ta có rất nhiều các cái nhà máy.
Ở trong đó ạ. Chị Yên cũng đã rất nhanh.
Trong việc là biết được là Shyop cũng đang.
Có những cái hợp tác với khu công nghiệp.
Những cái hợp đồng với khu công nghiệp đó.
Cũng sẽ sớm được ký kết.
Và được thực thi. Ở đây thì chúng tôi có thể.
Kể đến một số khu công nghiệp mà chúng tôi đã.
Ký kết, ví dụ như là khu công nghiệp.
Hòa Bình ở tại Long An.
Và sắp tới để xây dựng.
Và cái tiềm năng đó ở khu công nghiệp này.
Lên đến 40 MW.
Khu công nghiệp Nội Bài ở Hà Nội.
Tiềm năng xây dựng của cái này lên đến 40.
Hoặc là như khu công nghiệp.
Ở Nam Đình Vũ ở Hải Phòng.
Là một khu công nghiệp rất chiến lược.
Ở Nam Định cũng như là khu công nghiệp Nam.
Nam Cầu Kiền ở Hải Phòng.
Rất nhiều khu công nghiệp trên toàn quốc gia Việt Nam.
Mà chúng tôi đang.
Trong cái quá trình gọi là.
Ký kết hợp đồng cũng như là triển khai.
Cái dự án ở các khu công nghiệp đó cung cấp được.
Những giải pháp về năng lượng, cung cấp về năng lượng điện.
Cho tất cả các nhà máy thuê trong công nghiệp.
Sử dụng đồng thời.
Cũng giúp cho các khu công nghiệp.
Và các cái nhà máy trong khu công nghiệp đó.
Cam kết được cái.
Tiêu chuẩn về bảo vệ môi trường.
Cũng như là giảm thiểu biến đổi khí hậu ạ.
Khi mà tiếp xúc với anh Sơn nghe.
Những nội dung của anh nói thì Uyên mới hiểu.
Mang cái tầm vĩ mô mà còn rất là.
Ý nghĩa trong cuộc sống, đời sống của.
Người dân cũng giống như là.
Việc kinh doanh sản xuất. Cảm ơn tất cả quý vị.
Đã xem chương trình và hẹn gặp lại.
Quý vị trong chương trình tuần sau.